Thống Park Geun-hye và các tập đoàn lớn. Thưa quý vị và các bạn, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 1995 về việc tăng cường công tác quản lý cai nghiện trong các cơ sở cai nghiện ma túy.
Để công tác quản lý người nghiện và cai nghiện ma túy trên cả nước đạt hiệu quả, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và các cơ quan liên quan thực hiện quản lý chặt chẽ học viên tại các cơ sở cai nghiện ma túy trên địa bàn. Ủy ban.

Ổn định, phối hợp chặt chẽ với ngành lao động thương binh và xã hội, tăng cường bảo đảm an ninh trật tự tại các khu vực có cơ sở cai nghiện ma túy, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật. Bộ Tư pháp chủ trì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp tục rà soát những quy định của pháp luật trong việc đưa người nghiện ma túy vào cơ sở cai nghiện bắt buộc để có kiến nghị sửa đổi bổ sung, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
để công tác quản lý người nghiện và xã hội tăng cường bảo đảm an ninh trật tự tại các cơ sở cai nghiện ma túy trên địa bàn

Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, văn hóa doanh nghiệp là linh hồn của doanh nghiệp, là yếu tố quyết định của doanh nghiệp. Một thương hiệu tốt không những là tài sản của doanh nghiệp mà còn là tài sản của quốc gia.

thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là linh hồn của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp

Các xu thế của thời đại chính là chiếc cầu nối hữu hiệu nhất để chúng ta hòa nhập, hội nhập vào nền kinh tế khu vực và thế giới. Thủ tướng khẳng định, văn hóa doanh nghiệp không chỉ là hình ảnh của doanh nghiệp mà còn là hình ảnh của quốc gia, nhất là khi chúng ta đang tham gia hiệp định song.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là linh hồn của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là linh hồn của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh văn hóa doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh nghiệp là yếu tố quyết định của doanh
Thác, đến nay đôi tàu HH 7/8 đã chạy kín các ngày trong tuần thay cho chạy 3 đôi một tuần trong.
Thời gian đầu mới khai trương. Việc ngành đường sắt tăng thêm các chuyến tàu chở hàng từ ga Giáp Bát.
Hà Nội đến ga Sóng Thần Bình Dương nhằm mục tiêu gia tăng sản phẩm chất lượng phục vụ khách hàng.
Nhất là khi Tết Nguyên đán đang đến gần. Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam vừa tổ chức.
Chuyến khảo sát thực tế, viết bài cho các nhà báo ASEAN tại Hà Nội và Đà Nẵng.
Tham dự chương trình có phóng viên đến từ các nước ASEAN và một số nhà báo Việt Nam.
Chương trình nhằm giới thiệu đất nước, con người Việt Nam và những thay đổi tích cực của Việt Nam.
Sau 30 năm đổi mới, quảng bá hình ảnh đất nước Việt Nam đẹp và năng động trong mắt bạn bè khu vực.
Và thế giới. Tại buổi gặp mặt các phóng viên ASEAN, đồng chí Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Hội Nhà báo.
Việt Nam khẳng định Việt Nam chào đón các nhà báo ASEAN đến Việt Nam khảo sát thực tế.
Viết bài về sự phát triển của đất nước và con người Việt Nam. Đây sẽ là cầu nối đưa thông tin.
Về văn hóa, kinh tế đất nước, con người Việt Nam đến với người dân trong cộng đồng ASEAN.
Thông qua chương trình này, các nhà báo ASEAN sẽ có những bài báo hay, những tấm ảnh chân thực.
Về cuộc sống và con người, cảnh quan thiên nhiên của Việt Nam để dự thi cuộc thi ảnh ASEAN sẽ diễn.
Ra vào cuối năm nay. Theo kế hoạch, các nhà báo ASEAN sẽ có 2 ngày trải nghiệm ở Hà Nội và.
Ba ngày trải nghiệm ở Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn, 40 năm trước khi đất nước thống nhất, hàng nghìn thanh niên Hà Nội theo tiếng gọi xây dựng Tổ quốc đã.
Rời thủ đô, mang theo tên đất, tên làng, truyền thống văn hóa đến Lâm Hà, Lâm Đồng, xây dựng vùng.
Kinh tế mới, để hôm nay giữa đại ngàn cao nguyên Lâm Viên được gặp hình bóng một Thăng Long Hà Nội.
Mươi năm trước, khi đất nước thống nhất, thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về phân bố lại.
Lao động và dân cư trên địa bàn cả nước để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sau nhiều lần gặp gỡ, bàn bạc và khảo sát, hai địa phương Hà Nội và Lâm Đồng thống nhất xây.
Dựng vùng kinh tế mới Hà Nội tại vùng đất Lâm Hà ngày nay. Những ngày đầu.
Vất vả lắm anh em thanh niên xung phong bây giờ vào, chứ nói là nông trường nhưng mà có công nhân đâu. Lấy công nhân ở chỗ thanh niên chuyển sang. Thế vào rồi bây giờ mới vỡ hoang, mới khai hóa thì sau một vụ thì bây giờ mới có lúa thêm, lúa và sắn, ngô khoai sắn ăn. Và bây giờ là nói chung ấy là cả nước mình là bao cấp là khó khăn, thế ở Hà Nội cũng khó khăn. Như thế như vào đây thì được cái là nhìn thấy đất mà quý, thế cho nên là cứ làm rồi sẽ có ăn. Tháng 2 năm 1976, hơn 120 thanh niên thuộc Tổng đội Thanh niên Tiền Trạm Gia Lâm tạm biệt thủ đô vào Nam Tây Nguyên khai hoang mở đất.
Rồi lần lượt 7 tổng đội lao động tiền trạm Đông Anh, Từ Liêm, Thanh Trì, các khu phố Ba Đình, Đống Đa.
Hoàn Kiếm mang theo tên đất, tên làng lần lượt lên đường. Qua 11 năm, từ năm 1976 đến năm 19.
Vùng quê mới Lâm Hà đã đón hơn 5.100 hộ dân với 23.665 người con Hà Nội vùng Kinh Bắc vào.
Sinh cơ lập nghiệp, biến vùng đồi núi hoang vu ngày xưa trở thành những vùng kinh tế mới đầy triển vọng.
Vùng kinh tế mới Hà Nội năm xưa, hôm nay đã thực sự là vùng đất lành, đón thêm nhiều nhân dân từ mọi.
Miền Tổ quốc đến sinh sống và lập nghiệp, đang sát cánh, đồng lòng cùng đồng bào các dân tộc góp sức xây.
Dựng cuộc sống mới trên vùng đất cao nguyên. Cái tên Lâm Hà đã trở thành biểu tượng cho tình đoàn kết.
Gắn bó thủy chung tình nghĩa giữa Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Hà Nội và Lâm Đồng. Vừa mừng vui.
Nhưng mà vừa trăn trở với những cái mà mình chưa làm được, đồng thời có những yêu cầu mới phức tạp lắm.
Quản lý xã hội, đặc biệt là người Hà Nội đi xa nhưng mà đừng để mất gốc mất nguồn, mà phải có cái phong cách nếp sống của con.
Người Hà Nội dù sống ở đâu cũng hướng về Hà Nội mà sống cho nó xứng đáng với là con em thủ đô.
Cái tên Lâm Hà được ghép từ hai chữ đầu của Lâm Đồng và Hà Nội. Qua 40 năm xây dựng và phát triển.
Lâm Hà đã trở thành vùng quê trù phú trên cao nguyên Lâm Đồng.
Sau đây là chùm tin vắn văn hóa đáng chú ý tiếp theo.
Tối ngày 7 tháng 11, tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ.
Đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật Hướng về miền Trung với mục đích vận động ủng hộ đồng.
Bào miền Trung đang chịu thiệt hại do mưa lũ. Hướng về miền Trung có sự tham gia của nhiều ca sĩ là.
Những người con của mảnh đất miền Trung, bên cạnh những ca khúc về mảnh đất Quảng Bình, Hà Tĩnh.
Khán giả còn được đắm chìm trong những cung bậc cảm xúc của những ca khúc ngợi ca tình yêu quê hương.
Đất nước. Những ca khúc nói lên tình đoàn kết của người dân Việt Nam.
Để vượt qua những khó khăn thử thách. Theo ban tổ chức, toàn bộ lợi nhuận thu được từ buổi.
Biểu diễn sẽ được trao tận tay cho những người dân hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại Trung tâm Thể thao Thừa Thiên Huế diễn ra giải.
Vô địch Taekwondo toàn quốc năm 2016 do Liên đoàn Taekwondo Việt Nam phối hợp với Sở.
Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức. Tham dự giải năm nay có 243 vận động viên.
Đến từ 27 đơn vị trong cả nước, tranh tài 28 bộ huy chương ở hai nội dung quyền và đối kháng. Đây là.
Giải đấu chất lượng tập trung các vận động viên giàu thành tích, kiện tướng quốc gia thi đấu, hứa hẹn.
Cống hiến cho người xem nhiều trận đấu hấp dẫn. Giải là cơ hội để vận động viên các đội tuyển.
Cọ xát, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, đồng thời góp phần phát hiện, tuyển chọn vận động viên xuất sắc.
Vào đội tuyển quốc gia thi đấu ở các giải khu vực và thế giới. Giải kết thúc và bế mạc vào ngày 11 tháng 11 tới đây.
Trong khuôn khổ Liên hoan thanh niên Việt Trung lần thứ ba ngày 7 tháng 11 tại Lào Cai, 106 đại biểu.
Thanh niên tỉnh Vân Nam Trung Quốc và hơn 100 đại biểu thanh niên tỉnh Lào Cai Việt Nam đã trao đổi.
Kinh nghiệm với chủ đề Thanh niên xung kích phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng đất nước.
Giàu mạnh. Tại diễn đàn, đại biểu thanh niên hai bên đã trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về các mô hình.
Hoạt động thanh niên trong các lĩnh vực phát triển sản xuất công nghiệp, nông lâm ngư nghiệp, thương mại.
Du lịch và bảo vệ bản sắc văn hóa, bảo vệ môi trường. Đặc biệt, thanh niên hai bên nhấn mạnh việc.
Hợp tác liên kết phát triển trong lĩnh vực xuất nhập khẩu và du lịch lữ hành, du lịch cộng đồng nhằm.
Khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế của sức trẻ hai bên.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ vừa đỡ đẻ thành công trường hợp cháu bé ra đời từ phương pháp thụ tinh.
Nhân tạo đầu tiên trên địa bàn tỉnh, sản phụ Phạm Thị Hồng Loan sinh năm 1991 ở xã Lãng Công.
Huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đã sinh mổ thành công một bé trai khỏe mạnh nặng 3,1 kg vào đêm.
Ngày 6 tháng 11. Đây là trường hợp trẻ sơ sinh đầu tiên ra đời bằng phương pháp thụ tinh nhân tạo.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ. Việc triển khai thành công kỹ thuật này đã mở ra một hướng.
Điều trị mới giúp các cặp vợ chồng hiếm muộn có cơ hội được làm bố làm mẹ và đặc biệt giúp.
Người dân được tiếp cận với các kỹ thuật hiện đại ngay tại cơ sở, góp phần giảm tải cho các.
Bệnh viện tuyến trung ương, giảm chi phí cho người bệnh.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, Như Thanh là một huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Nơi đời sống người dân còn nhiều khó khăn, những năm qua cấp ủy chính quyền sở tại đã rất nỗ lực.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện các nhiệm vụ được giao để tạo những chuyển biến tích.
Cực trong phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống người dân, nhưng vẫn còn một số vấn đề.
Tồn tại chậm được giải quyết khiến người dân còn nhiều bức xúc. Đơn cử như vẫn còn ba thôn của xã.
Xuân Thái là Quảng Đại, Yên Vinh, Thanh Xuân và một nửa thôn Ba Bái đến nay vẫn chưa có điện.
Sinh hoạt. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân về vấn đề này.
Đối với gia đình bà Hoàng Thị Yên, người dân tộc Thái, một trong những hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhất ở thôn Thanh Xuân, xã Xuân Thái thì việc sử dụng đèn dầu để thắp sáng đã không còn là chuyện.
Xa lạ, bởi lâu nay điện vẫn được coi là thứ nằm ngoài tầm với của những hộ nghèo như gia đình bà. Xuống đây mà hơn 20 năm rồi thì cũng không có điện đóm gì cả, đi làm về nữa.
Hai thập kỷ sống trong cảnh không có điện sinh hoạt, việc ăn cơm sớm để tận dụng những lúc trời còn sáng đã trở thành một thói quen trong sinh hoạt gia đình nhà bà Yên.
Có điều kiện kinh tế hơn như gia đình nhà ông Nguyễn Văn Khản thì việc chạy máy nổ.
Ắc quy chủ yếu chỉ để thắp sáng và thỉnh thoảng phục vụ bà con khu xóm đến xem TV để giải trí cũng như cập nhật thông tin. Năm bảy hộ hoặc tức là trong đó có tới hai ba chục người dân với kéo đến có một cái xem một cái tivi để mà xem. Muốn xem được cái nọ thì mất cái kia. Ví dụ như là cái lứa tuổi trẻ các cháu thì là muốn xem hoạt họa, phim hoạt họa, thì các bà già thì lại muốn xem phim.
Như chúng tôi thì là muốn xem là chương trình thời sự để mà am hiểu vào các cái chương trình của quốc gia và của địa phương. Những năm gần đây, cấp ủy, chính quyền địa phương đã có kế hoạch, chương trình hỗ trợ tiền dầu.
Để chạy máy nổ nhằm giảm bớt gánh nặng cho bà con nhân dân.
Trong đó, người dân thuộc danh sách dân tộc thiểu số và hộ nghèo sẽ được nhận
Tuy nhiên, phần đông số hộ trong diện được hưởng chính sách hỗ trợ thì không có điều kiện để mua máy nổ.
Còn một vài hộ có máy nổ thì lại không được hỗ trợ khoản tiền này.
Là một xã khó khăn nhất huyện nên khả năng tài chính rất hạn hẹp.
Mặc dù cấp ủy, chính quyền xã Xuân Thái đã lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Nhưng để khắc phục được tình trạng không có điện sinh hoạt thì cũng lực bất tòng tâm.
Chúng tôi cũng đã có các kỳ họp hội đồng đấy.
Chúng tôi cũng đã có ý kiến đến các cấp có thẩm quyền để tạo điều kiện làm sao sớm nhất.
Để có cái điện để phục vụ cho bà con nhân dân là phát triển kinh tế.
Thì chúng tôi sẽ thay mặt cho cấp ủy chính quyền.
Đề nghị là chính phủ là tạo điều kiện sớm nhất mà hỗ trợ địa phương.
Để làm sao đó có cái dự án xây dựng cái đường điện cho ba cái thôn còn lại.
Đó là thôn Thành Xuân, Yên Vinh và Quảng Đại và một nửa thôn Ba Bái nữa.
Điều cần ghi nhận là bên cạnh những việc.
Chưa làm được thì cấp ủy chính quyền xã Xuân Thái cũng như huyện Như Thanh.
Đã có những nỗ lực đáng ghi nhận khi bắt tay vào thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện.
Lần thứ 22 về việc cải thiện đời sống nhân dân.
Trong đó ưu tiên phát triển hệ thống điện, đường.
Nhờ đó đã có hơn 1/3 số hộ dân ở thôn Ba Bái đã có điện sinh hoạt.
Trước đây thì nói chung là không có điện.
Thì nó rất là khó khăn về vấn đề sinh hoạt.
Ăn uống tối đến rồi là không tiếp xúc được cái vấn đề.
Cái môi trường bên ngoài lắm.
Như từ khi có điện.
Còn mình có cái tivi.
Để có cái tủ lạnh.
Thì nó phục vụ cái vấn đề.
Cái cuộc sống nó tốt hơn.
Rồi hưởng những cái vấn đề xã hội trên cái màn hình.
Nên là khắp cả nước và trên thế giới.
Để mình biết được những cái gì tốt để mình áp dụng.
Nguyện vọng của bà con nhân dân xã Xuân Thái đã rất rõ ràng.
Và có thể thấy, để người dân sớm có điện sinh hoạt.
Nâng cao đời sống.
Tạo cơ hội phát triển kinh tế.
Thì trách nhiệm, sự cố gắng.
Nỗ lực của đội ngũ cấp ủy tại cơ sở là chưa đủ.
Lâu nay thì huyện đã có cái chủ trương rất nhiều năm.
Nhưng với cái nguồn lực của huyện thì rất khó khăn.
Và cũng đề nghị tỉnh thì tỉnh cũng đã có cái chủ trương.
Để đầu tư điện sớm cho 4 thôn của xã Xuân Thái.
Trong đấy là 4 thôn là có Thanh Xuân, Yên Vinh, Quảng Đại, Ba Bái.
Còn 4 thôn này nữa thì cái chương trình điện này.
Chưa về đến thôn được.
Thì lâu nay lập cái dự án thì tỉnh cũng đã có phê duyệt.
Và có lẽ là sớm nhất bước vào đầu năm 2019.
Thì 4 thôn của xã Xuân Thái sẽ được đầu tư xây dựng điện lưới quốc gia.
Về đến khu 4 thôn này.
Việc vẫn còn những người dân ở huyện Như Thanh.
Phải sống trong tình trạng không có điện.
Gây khó khăn trong sinh hoạt và sản xuất.
Đặt ra vấn đề là khi triển khai thực hiện nghị quyết.
Cần gắn với giải quyết những vấn đề bức xúc.
Trong đời sống của dân.
Để tạo sự chuyển biến rõ rệt trong phát triển kinh tế xã hội.
Giúp người dân cảm nhận được cụ thể những lợi ích.
Mà nghị quyết Đảng mang lại.
Trong phần tin quốc tế.
Cục diện bầu cử Mỹ gay cấn trước giờ bỏ phiếu.
hàn quốc điều tra cuộc họp kín giữa tổng thống park geun hye
và các tập đoàn lớn

Các cử tri Mỹ đã chính thức bước vào cuộc bầu cử để chọn ra.

Đây được coi là cuộc bầu cử gay cấn nhất từ trước đến nay.
Khi các kết quả thăm dò dư luận tính đến thời điểm này.
Chỉ ra rằng không có ứng cử viên nào thực sự giành ưu thế rõ rệt.
Tính đến chiều qua, đã có hơn 35 triệu cử tri Mỹ tham gia các cuộc bỏ phiếu sớm.
Kết quả thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu cho thấy.
Tỷ lệ cử tri đi bầu năm nay cao hơn hẳn so với các lần trước.
Giới phân tích nhận định.
Cục diện của cuộc bầu cử sẽ phụ thuộc phần lớn vào kết quả bỏ phiếu.
Tại các bang chiến địa, nơi cử tri vẫn còn do dự.
Đại diện của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton đang có trong tay 252 phiếu đại cử tri.
Trong khi đối thủ của bà là tỷ phú Donald Trump mới chỉ thu được 163 phiếu.
Để lật ngược thế cờ hiện nay.
Ông Trump vừa phải giữ bằng được chiến thắng tại các bang ủng hộ truyền thống.
Vừa phải đánh bại bà Clinton tại các bang có số phiếu đại cử tri cao.
Như Florida, Pennsylvania và Ohio.
Trong khi đó.
Truyền thông Mỹ lại đưa ra những kết quả thăm dò trái ngược.
Về lợi thế của hai ứng cử viên tổng thống.
Khảo sát mới nhất của Los Angeles Times cho biết.
Ông Trump được 48% cử tri ủng hộ.
Còn bà Clinton nhận được 42.
Các kết quả cho thấy.
Không ai trong số hai ứng cử viên giành được ưu thế vượt trội.
So với đối thủ trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Điều này khiến cuộc bầu cử năm nay trở nên hấp dẫn và gay cấn hơn.
Liên quan tới công tác chuẩn bị cho cuộc bầu cử tại Mỹ.
Để đảm bảo tính minh bạch công bằng.
Hàng trăm quan sát viên quốc tế đã có mặt tại Mỹ.
Khi cử tri nước này tới các điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte đã chỉ thị.
Cảnh sát quốc gia hủy thương vụ mua súng trường Mỹ.
Cho rằng chưa có nhu cầu cấp bách về súng trường vào thời điểm này.
Đề cập thương vụ 26.000 khẩu súng trường trang bị cho cảnh sát đã đặt mua của Mỹ.
Tổng thống Duterte nêu rõ.
Chính phủ của ông sẽ tìm kiếm một nguồn cung cấp khác rẻ hơn.
Và có thể là lâu dài.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Mỹ đã đình chỉ thương vụ mua bán súng trường.
Cho cảnh sát quốc gia Philippines.
Sau khi vấp phải sự phản đối từ giới nghị sĩ.
Do lo ngại trong các chiến dịch truy quét tội phạm ma túy.
Của lực lượng an ninh Philippines.
Có thể xảy ra các hành vi vi phạm nhân quyền.
Thưa quý vị và các bạn.
Các công tố viên Hàn Quốc đã mở cuộc điều tra cuộc họp kín.
Giữa Tổng thống nước này, bà Park Geun-hye.
Và các lãnh đạo tập đoàn lớn hồi năm ngoái.
Vì nghi ngờ bà Park đóng vai trò gây quỹ cho hai quỹ phi lợi nhuận.
Do người bạn thân lâu năm của Tổng thống, bà Choi Soon-sil lập ra.
Năm 2015, Tổng thống Park đã tổ chức cuộc gặp mặt.
Với 17 người đứng đầu nhiều tập đoàn lớn tại văn phòng Tổng thống.
Kêu gọi những người tham gia ủng hộ thành lập các quỹ phi lợi nhuận.
Sau đó, Tổng thống Park bị cáo buộc tổ chức họp kín kéo dài.
Sang ngày thứ hai, lần lượt với 7 người trong số đó.
Công tố viên đã phát hiện bằng chứng chi tiết cho thấy.
Tổng thống Park có khả năng đã chỉ thị 7 lãnh đạo tập đoàn trên.
Ủng hộ cho quỹ thể thao và văn hóa được cho là do bà Choi lập ra.
Phát hiện này dựa trên kết quả điều tra ông Ahn Jong Bum.
Nguyên là thư ký phụ trách vấn đề phối hợp chính sách của Tổng thống Park.
Văn phòng công tố có kế hoạch triệu tập những quan chức thân cận.
Với các lãnh đạo tập đoàn từng tham gia cuộc họp kín trên.
Để thẩm vấn nếu cần thiết.
Các công tố viên của Đức đã mở rộng điều tra sang Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Hãng sản xuất ô tô Volkswagen của nước này liên quan đến cáo buộc.
Thao túng thị trường chứng khoán sau vụ bê bối gian lận khí thải.
Bị phanh phui hồi năm ngoái.
Thông báo của hãng Volkswagen cho biết nội dung điều tra của các công tố viên.
Thành phố Brunswick đối với Chủ tịch Hội đồng Quản trị Hans Dieter Poetsch.
Sẽ tập trung vào vai trò của ông này khi đảm nhiệm cương vị giám đốc tài chính.
Volkswagen trước khi được bổ nhiệm vào cương vị chủ tịch hội đồng quản trị.
Việc mở rộng điều tra đối với Chủ tịch Han là đòn mới nhất.
Giáng vào những nỗ lực của Volkswagen.
Nhằm vượt qua cuộc khủng hoảng tồi tệ nhất trong lịch sử của mình.
Sau khi hãng này hồi tháng 9 năm ngoái thừa nhận về vụ gian lận khí thải xe hơi.
Volkswagen đã thông báo dành riêng một khoản tiền lên đến 18 tỷ euro.
Cho những chi phí kiện tụng và đền bù sau bê bối này.
Thủ tướng Anh Theresa May đang có chuyến thăm đầu tiên tới Ấn Độ.
Kể từ khi bà nhậm chức. Phát biểu khi tham dự hội nghị cấp cao công nghệ Ấn Độ Anh.
Bà May cho biết Anh muốn phát triển hơn nữa mối quan hệ thương mại sâu sắc.
Với.
Độ và London sẽ sớm thực hiện điều này chứ không chờ tới khi rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Bà Theresa May tuyên bố tiềm năng trong quan hệ Anh Ấn là vô hạn.
Đáp lời bà May, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cho rằng New Delhi và London.
Có thể tận dụng thế mạnh công nghệ để tạo ra các cơ hội mới trong khi tìm kiếm.
Các khoản đầu tư vào lĩnh vực quốc phòng, chế tạo và không gian vũ trụ.
Hiện Ấn Độ là nhà đầu tư lớn thứ ba vào Anh, còn Anh là nhà đầu tư lớn nhất.
Trong nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 vào Ấn Độ.
Cả hai nước đều hỗ trợ số lượng lớn việc làm cho nhau.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng của kênh Truyền hình Nhân dân.